có xu hướng gia tăng cả về số lượng, nội dung và hình thức trong thời gian qua. Theo thống kê, trong vòng 4 năm, từ năm 2013 đến năm 2016, cả nước có 2.067 cuộc triển lãm về lĩnh vực văn hóa và nghệ thuật. Qua thẩm tra tờ trình, Ủy ban Văn hóa Giáo dục, Thanh niên, Thiếu niên và Nhi đồng nhận định, các quy định về hoạt động triển lãm hiện hành không chỉ phân tán, thiếu đồng bộ, mà một số quy định không còn phù hợp với thực tiễn, gây khó khăn cho cơ quan, tổ chức, cá nhân trong hoạt động triển lãm cũng như cơ quan quản lý nhà nước về lĩnh vực này. Hơn nữa, thực tế hiện nay còn có một số hoạt động triển lãm chưa có văn bản quy phạm pháp luật điều chỉnh. Nhiều triển lãm có nội dung phức tạp, nhạy cảm, cần thiết phải có các quy định pháp luật để điều chỉnh. Thảo luận về quy định trong dự thảo này, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân yêu cầu Chính phủ nêu rõ những vấn đề cần xin ý kiến, cân nhắc kỹ phạm vi điều chỉnh của dự thảo nghị định, cần thực hiện đúng luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật. Từ ngày 15 tháng 12, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam chính thức triển khai cổng soát vé tự động tại các ga Hà Nội và Sài Gòn. Cụ thể, tại ga Hà Nội lắp 6 làn với 10 cổng soát vé tự động và tại ga Sài Gòn lắp 3 làn với 5 cổng soát vé tự động. Về quy trình, hành khách đi tàu quét mã vé trên giấy hoặc trên màn hình điện thoại về đầu đọc của cổng soát vé. Cổng soát vé gửi thông tin đã giải mã từ QR code về phần mềm kiểm tra của đường sắt để kiểm tra tính hợp lệ. Nếu vé hợp lệ, cổng sẽ tự động mở chốt cửa cho một người qua. Nếu vé không hợp lệ, sẽ không mở cổng và thông báo cho hành khách biết trạng thái qua đèn LED và âm thanh. Trong trường hợp vé hợp lệ nhưng cổng kiểm soát vé tự động không mở, nhân viên đường sắt sẽ trực tiếp sử dụng mã code được cấp để mở cổng cưỡng bức khi hệ thống lỗi hoặc gặp sự cố. Tại các cụm cửa soát vé tự động, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam bố trí nhân viên thường trực để hỗ trợ và hướng dẫn hành khách khi thao tác soát vé tự động và hỗ trợ hành khách là người cao tuổi, người khuyết tật, phụ nữ có thai, có nhu cầu mang vác hộ hành lý, đẩy xe lăn trong phạm vi ga. Việc tổ chức kiểm soát ra vào tại các ga nhằm bảo đảm an ninh trật tự, tạo môi trường văn minh, thân thiện tại các khu ga, kiểm soát chặt chẽ hàng hóa và hạn chế các đối tượng xấu, buôn bán hàng rong vào ga lên tàu, bảo đảm trật tự an toàn, an ninh trên tàu, dưới ga. Thưa quý vị, nhà nước khuyến khích các cá nhân tổ chức trong và ngoài nước thành lập cơ sở trợ giúp xã hội để chăm sóc, trợ giúp đối tượng có nhu cầu trợ giúp xã hội trên lãnh thổ Việt Nam. Trong đó quy định rõ về 7 loại hình trợ giúp xã hội, đối tượng phục vụ và nhiệm vụ của cơ sở. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây của chúng tôi để có thể hiểu rõ.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Nhận, quản lý, chăm sóc, nuôi dưỡng các đối tượng bảo trợ xã hội thuộc diện đặc biệt khó khăn, không tự lo được cuộc sống và không có điều kiện sinh sống tại gia đình, cộng đồng. Tổ chức hoạt động phục hồi chức năng, trợ giúp các đối tượng trong các hoạt động tự quản, văn hóa, thể thao, các hoạt động khác phù hợp với lứa tuổi và sức khỏe của từng nhóm đối tượng lao động sản xuất theo quy định của pháp luật. Những người neo đơn không chồng và không vợ, hoàn cảnh nghĩa là không có người chăm sóc, lúc trở về già họ cũng muốn nương về chỗ cái mái ấm là cái tình thương của ban tổ chức cũng như của chùa Kim Phước. Hiện có hơn 2,6 triệu người đang hưởng trợ cấp xã hội hàng tháng, chiếm gần 3% dân số. Hơn 400 cơ sở bảo trợ xã hội thường xuyên nuôi dưỡng, chăm sóc 41.000 người, trong đó có trẻ em, người cao tuổi, người khuyết tật, tâm thần. Tại các cơ sở bảo trợ xã hội, người già được chăm sóc chu đáo. Định kỳ trong tháng có y bác sĩ tới khám bệnh, khi ốm đau bệnh tật được đưa đi bệnh viện, trẻ em được nuôi dưỡng, học hành. Hoàn cảnh nó thì mồ côi hết, là chỉ mình chăm sóc thì mình yêu thương nó y như con của mình thôi. Ví dụ ốm đau thì tự mình chở đi bác sĩ, mình lo. Trên thực tế, từ trước đến nay, rất nhiều người có quan điểm chưa đúng về công tác trợ giúp xã hội. Trợ giúp xã hội vẫn được hiểu chủ yếu là các hoạt động hỗ trợ thông qua các chương trình, dự án của chính phủ, cung cấp các khoản trợ cấp, hỗ trợ vật chất. Điều này dẫn đến kết quả của nhiều chương trình trợ giúp xã hội không những không đạt được mà còn tạo ra những lỗ hổng lạm dụng chính sách. Bên cạnh đó, việc hiểu trợ giúp xã hội là chỉ đơn thuần hoạt động nhân đạo, từ thiện cũng dẫn đến những sai lầm trong cách thức giúp đỡ, hỗ trợ những người yếu thế. Quan trọng hơn, sự giúp đỡ mang tính nhân đạo này không thể đem lại hiệu quả lâu dài và bền vững do không dựa trên việc đánh giá nhu cầu toàn diện của người cần giúp đỡ. Những tư duy như vậy đã, đang và sẽ tạo ra sự lãng phí công sức, của cải vật chất và không tạo ra được sự thay đổi thật sự để giải quyết những vấn đề tận gốc rễ của những khó khăn trong đời sống của những người cần trợ giúp. Với quy định mới của Nghị định 103 của Chính phủ, cơ sở pháp lý cho các cơ sở tư nhân tham gia trợ giúp xã hội ngày càng rõ ràng và cũng làm thay đổi nhận thức về hoạt động trợ giúp xã hội. Theo đó, trợ giúp xã hội hướng tới góp phần tạo cho những người yếu thế có được sự tự chủ trong cuộc sống. Vấn đề cốt lõi của trợ giúp xã hội là làm thế nào để những người có nhu cầu trợ giúp xã hội sau khi được trợ giúp có thể vươn lên trong cuộc sống, tự tin làm chủ cuộc sống của mình và cũng chính là góp cho sự đổi thay, cải thiện chất lượng cuộc sống lâu bền. Chúng tôi cũng thấy rằng là mình thì cũng có quy định các cái chính sách ưu đãi, nhưng mà thực sự các cái chính sách này cũng chưa tạo được cái động lực cho doanh nghiệp. Thì đây chúng tôi nghĩ là một cái cản trở Để mà cái vấn đề là doanh nghiệp tự nguyện nhận cái người lao động vào làm việc. Vấn đề làm sao mà phối hợp chặt chẽ giữa trung tâm việc làm và cái doanh nghiệp là một cái vấn đề mà Bộ cũng đang thúc đẩy để có nhiều cái người khuyết tật được tìm được việc làm nhiều hơn. Trong bối cảnh xã hội đang ngày một phát triển, vai trò của hệ thống trợ giúp xã hội càng trở nên quan trọng và cần thiết, góp phần thu hẹp khoảng cách giàu nghèo, khoảng cách giữa những người yếu thế và người bình thường. Tuy nhiên, để thực hiện thành công vai trò này và bảo đảm những mục tiêu an sinh xã hội, chắc chắn công tác trợ giúp xã hội phải có những đổi mới mạnh mẽ hơn, khắc phục triệt để những khuyết thiếu trong cơ chế, chính sách, làm thay đổi nhận thức, dần hướng đến tính chuyên nghiệp. Những hình ảnh vừa rồi đã kết thúc chương trình Cải cách hành chính tuần này của chúng tôi. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.